Vào sáng ngày hôm nay tiếp tục phiên họp thứ 28, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các báo cáo của Chính phủ.
Xung quanh việc thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn mười chín.
kế hoạch tài chính ngân sách ba năm năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Một nội dung được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận đó là việc thực hiện kế hoạch tài chính 5 năm.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Báo cáo của Chính phủ cho biết, tổng thu ngân sách nhà nước từ năm 2016 đến năm 2000.
Ước đạt gần 54,7% kế hoạch thu ngân sách 5 năm giai đoạn 2001.
Tuy nhiên, số thu từ sản xuất kinh doanh 2 năm liên tiếp 2017, 2018 không đạt dự toán.
Việc này đã ảnh hưởng lớn đến việc thực hiện nhiệm vụ quan trọng của ngân sách trung ương.
Theo kế hoạch và tạo áp lực lên mục tiêu giảm bội chi ngân sách.
Tuy nhiên, các ý kiến đều nhấn mạnh trong bối cảnh hiện nay cần thực hiện quyết liệt và đồng bộ.
Mọi biện pháp để đảm bảo mức trần nợ công là 2 triệu tỷ đồng và mức bội chi bình quân.
Cả giai đoạn không quá 3,9% GDP.
Nhiều đối tác nhằm hướng tới mục tiêu không còn nạn đói ở quy mô toàn cầu và quốc gia, đặc biệt trong bối cảnh năm 2017 là năm thứ ba liên tiếp thế giới chứng kiến sự gia tăng của nạn đói và số người suy dinh dưỡng.
Cụ thể, trong năm 2017, trên thế giới có 821 triệu người đói, tức bằng 11% dân số, hoặc cứ 9 người thì có một người trên hành tinh thuộc diện đói.
Để ứng phó với tình trạng trên, FAO đã kêu gọi tất cả các bên liên quan cùng chung tay để đạt mục tiêu không còn nạn đói.
Trong đó có cả đầu tư của nhà nước và khu vực tư nhân nhằm đảm bảo cho người nghèo và người dễ tổn thương cũng được hưởng lợi từ cơ hội tăng trưởng và việc làm.